Tại Hà Nội đã diễn ra lễ ký kết bản ghi nhớ về kế hoạch hợp tác năm 2020 giữa Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước thuộc Bộ Nội vụ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và Cục Lưu trữ Quốc gia Lào thuộc Bộ Nội vụ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Sự kiện này là sự tiếp nối kết quả hợp tác tốt đẹp trong những năm qua giữa Việt Nam và Lào trong lĩnh vực văn thư lưu trữ.
Theo bản ghi nhớ, hai bên thống nhất triển khai hiệu quả các hoạt động hợp tác song phương.
Đặc biệt là thực hiện chỉnh lý khối tài liệu lưu trữ tiếng Pháp đang bảo quản tại Cục Lưu trữ Quốc gia Lào.
Hướng tới trao đổi danh mục và tài liệu liên quan đến lịch sử hai nước, hợp tác trong lĩnh vực đào tạo cán bộ ngành văn thư lưu trữ.
Các nội dung trong bản ghi nhớ sẽ được triển khai bằng những hoạt động thiết thực hiệu quả.
Đóng góp tích cực vào sự nghiệp xây dựng đất nước và góp phần đưa mối quan hệ đặc biệt hiếm có giữa hai quốc gia lên tầm cao mới.